Thưa quý vị, nhiều đường dây tội phạm sản xuất, điều chế ma túy từ các loại tiền chất hóa chất vừa bị lực lượng công an triệt phá.
Một số chất ma túy được pha trộn đóng gói dưới dạng thực phẩm như là bánh kẹo, đồ uống.
Ma túy được sản xuất dưới dạng thảo mộc, đóng gói thành thuốc lá, thuốc lào hay là tinh dầu thuốc lá điện tử.
Và đây là những thủ đoạn điển hình của tội phạm ma túy diễn ra trong thời gian vừa qua.
Và những diễn biến này đang đặt ra nhiều khó khăn và thách thức trong công tác đấu tranh ngăn chặn cho lực lượng chức năng mà chủ công là lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Theo thống kê, tính từ tháng 9 năm 2022, toàn quốc có khoảng 200.000 người nghiện ma túy, hơn 49.000 người sử dụng trái phép chất ma túy và 12.250 người bị quản lý sau cai nghiện.
Đây được xác định là nguồn cầu tiêu thụ ma túy rất lớn.
Gây áp lực không nhỏ đến công tác phòng chống tội phạm ma túy ở trong nước.
Trong khi đó, công tác quản lý người nghiện, người sử dụng trái phép chất ma túy, cai nghiện, quản lý sau cai nghiện hiệu quả chưa cao.
Tính riêng 10 tháng đầu năm 2022, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phát hiện hơn 20.000 vụ phạm tội về ma túy.
Bắt giữ khoảng 30.000 đối tượng, thu giữ 573 kg heroin, 1,5 tấn và hơn 3,3 triệu viên ma túy tổng hợp cùng nhiều loại vật chứng liên quan.
Bắt 9 đối tượng truy nã, phát hiện, đấu tranh triệt xóa 495 điểm, 41 tụ điểm phức tạp về ma túy, đấu tranh hơn 1.000 vụ, xử lý hình sự gần 1.700 đối tượng.
Theo nhận định của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, thời điểm từ nay đến Tết Nguyên đán Quý Mão.
2023, tội phạm ma túy sẽ gia tăng hoạt động với nhiều phương thức thủ đoạn mới ngày càng tinh vi.
Chính vì vậy, nhiều giải pháp đồng bộ và quyết liệt đã được đề.
Các đối tượng đã lợi dụng các tuyến giao thông như là đường bộ, đường sắt và đường hàng không để vận chuyển ma túy.
Thời gian vừa qua, công tác đấu tranh ngăn chặn tội phạm ma túy của Công an thành phố Hà Nội đã đạt được những kết quả nhất định.
Và chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Thượng tá Phạm Quỳnh, Phó trưởng phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Đầu tiên xin được cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng, thưa đồng chí nhận định như thế nào về diễn biến tội phạm ma túy hoạt động dịp cuối năm, tội phạm lợi dụng thời điểm nghỉ Tết để gia tăng hoạt động?

đồng chí nhận định như thế nào về diễn biến tội phạm ma túy hoạt động dịp cuối năm tội phạm ma túy hoạt động dịp cuối năm